Trong, đồng thời phong tỏa mọi lối ra vào. Giới chức Niger đã tổ chức cuộc đàm phán, nhưng đội cận vệ từ chối thả ông Bazoum.
Nga và Triều Tiên có kế hoạch tăng cường hợp tác quốc phòng. Đây là tuyên bố được đưa ra sau cuộc hội đàm giữa Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu và người đồng cấp Triều Tiên Kang Sung Nam ở thủ đô Bình Nhưỡng.
Ông Shoigu hiện dẫn đầu phái đoàn Nga đến thăm và làm việc tại Triều Tiên từ ngày 25 đến 27 tháng 7 để tham dự lễ kỷ niệm 70 năm ngày ký hiệp định đình chiến trong cuộc chiến tranh Triều Tiên.
Tại cuộc gặp, hai bên đã trao đổi quan điểm về các vấn đề cùng quan tâm trong lĩnh vực quốc phòng và an ninh quốc gia, cũng như môi trường an ninh khu vực và quốc tế, đồng thời đạt những đồng thuận về những vấn đề này.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên cũng đã qua Bộ trưởng Shoigu chuyển lời cảm ơn tới Tổng thống Nga Vladimir Putin đã cử phái đoàn quân sự dẫn đầu đến Triều Tiên để tham dự sự kiện trên.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Shoigu cũng đã chuyển bức thư của Tổng thống Putin đến nhà lãnh đạo Kim Jong-un.
Trong một diễn biến khác cùng ngày, Mỹ và Hàn Quốc đã tổ chức một cuộc họp về mối đe dọa an ninh mạng của Triều Tiên trong tuần này.
Trong bối cảnh hai nước đồng minh nỗ lực cắt giảm các khoản tiền bất hợp pháp được chuyển vào các chương trình phát triển vũ khí của Triều Tiên.
Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết cuộc họp của nhóm công tác đã được tổ chức tại Hàn Quốc trong ngày 26 tháng 7 theo giờ Hàn Quốc.
Do Phó đại diện đặc biệt của Mỹ về vấn đề Triều Tiên Jung Pak và người đồng cấp Hàn Quốc Lee Jun-in dẫn đầu.
Truyền thông Thái Lan đưa tin, Tòa án Hiến pháp Thái Lan sẽ nhóm họp vào ngày 3 tháng 8 tới để xem xét liệu có thụ lý đơn kiến nghị của Văn phòng Thanh tra nước này.
Nội dung đơn đề nghị tòa ra phán quyết về tính hợp hiến đối với quyết định của Quốc hội bác bỏ việc tái đề cử chức thủ tướng của lãnh đạo đảng Tiến bước Pita Limjaroenrat.
Tại cuộc họp chung của Quốc hội vào ngày 19 tháng 7, các đại biểu Hạ viện và Thượng viện đã tranh cãi gay gắt nhiều giờ đồng hồ về việc liệu tái đề cử ông Pita cho vị trí thủ tướng.
Có trái với quy tắc hoạt động của nghị viện hay không. Cuối cùng, với đa số tán thành, Quốc hội Thái Lan đã bỏ phiếu hủy bỏ việc tái đề cử ứng cử viên này.
Theo các chuyên gia pháp lý, Tòa án Hiến pháp Thái Lan có thể lựa chọn hoặc bác bỏ kiến nghị của Văn phòng Thanh tra, chấp nhận xem xét kiến nghị hoặc chấp nhận kiến nghị và ra lệnh đình chỉ lựa chọn của Quốc hội đối với vị trí thủ tướng cho đến khi có phán quyết của tòa án về kiến nghị trên. It was the latest twist in a two-decade battle for power between elected parties and Thailand's conservative military establishment. Pita won an election in May on a reformist agenda.
Liên tiếp các vụ tai nạn ở Mỹ và Senegal gây nhiều thương vong, chi tiết sẽ có trong cụm tin sau đây. Một phần trên của cần cẩu xây dựng đã bốc cháy và rơi xuống đường phố Manhattan ở New York, Mỹ vào hôm thứ Tư 26 tháng 7, làm bị thương 4 người dân và 2 lính cứu hỏa trong giờ cao điểm buổi sáng. Đoạn video được các hãng tin địa phương đăng tải cho thấy phần trên của cần cẩu bị gãy và rơi xuống đất, sượt qua một tòa nhà gần đó.
chí tiết sẽ có trong cụm tin sau đây
Ra, dự định là tòa nhà hỗn hợp 54 tầng.
Cùng ngày, Tổng thống Senegal Macky Sall cho biết ít nhất 23 người đã thiệt mạng trong vụ tai nạn xe buýt nghiêm trọng tại miền Bắc nước này.
Trong thông báo trên trang mạng xã hội Twitter, nhà lãnh đạo Senegal nhấn mạnh lời kêu gọi người dân thận trọng hơn nữa khi tham gia giao thông.
Trong khi đó, một quan chức lực lượng cứu hộ quốc gia xác nhận ít nhất 22 người đã thiệt mạng và 52 người bị thương trong vụ tai nạn giao thông xảy ra ở làng Gune Sare, vùng Loga.
Cơ quan chức năng cũng đã mở cuộc điều tra.

Waller cũng cho biết ông đã ủng hộ việc Fed tạm dừng tăng lãi suất hồi tháng 6 vừa qua sau những bất ổn trong lĩnh vực ngân hàng vào tháng 3.
Trong báo cáo giám sát giáo dục toàn cầu năm 2023, Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa Liên Hợp Quốc UNESCO tuyên bố có bằng chứng cho thấy việc sử dụng điện thoại di động quá mức liên quan đến giảm hiệu suất học tập và thời gian sử dụng thiết bị điện tử lâu có tác động tiêu cực đến ổn định cảm xúc của trẻ em.
UNESCO đề xuất nên cấm điện thoại thông minh tại các trường học trên toàn thế giới.
Để cải thiện khả năng học tập của học sinh, bảo vệ trẻ em khỏi bị bắt nạt qua mạng.
Theo UNESCO, lời kêu gọi cấm điện thoại thông minh gửi thông điệp rõ ràng, toàn bộ công nghệ kỹ thuật số, bao gồm cả trí tuệ nhân tạo AI, phải luôn phụ thuộc vào tầm nhìn lấy con người làm trung tâm của giáo dục và không bao giờ thay thế được tương tác trực tiếp với giáo viên.
UNESCO đồng thời cảnh báo các nhà hoạch định chính sách không nên áp dụng công nghệ kỹ thuật số một cách thiếu thận trọng và cái mới không phải lúc nào cũng tốt hơn.
UNESCO cũng lưu ý rằng các quốc gia cần đảm bảo mục tiêu và nguyên tắc rõ ràng để công nghệ kỹ thuật số trong giáo dục có lợi và tránh gây hại cho sức khỏe của từng học sinh cũng như dân chủ và nhân quyền.
Thưa quý vị, có phong cảnh thiên nhiên xinh đẹp như ngôi làng Pomoriani thuộc tỉnh Lviv của Ukraine, giáp biên giới với Ba Lan.
Đã bị bỏ hoang sau khi cư dân ở đây lần lượt đến các thành phố lớn để.
Khi tất bật với cơm áo gạo tiền, dường như người ta quên đi những nhu cầu cơ bản nhất của chính mình, đó là việc nuôi dưỡng những xúc cảm.
Cuộc sống có thể sẽ chậm rãi hơn, đẹp đẽ hơn khi cùng nhau sống trong căn nhà nhỏ xây bằng những vật liệu tự nhiên với màu sắc giản dị mà vẫn lưu giữ được những nét đẹp truyền thống và cổ xưa.
Và một dự án đặc biệt được nhà thiết kế người Ukraine thực hiện để hồi sinh làng Pomoriani sẽ được giới thiệu trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Được xây dựng từ thế kỷ 15 và gần như đã bị bỏ hoang từ nhiều năm qua. Chị Hanna Havrilip, nhà thiết kế người Ukraine, lần đầu tiên nhìn thấy lâu đài đổ nát này cách đây 4 năm. Và chính điều đó đã thôi thúc chị bắt tay thực hiện dự án mang tên Heritage UA để mang lại sức sống cho làng Pomoriani. Dự án của chúng tôi có sự tham gia của các kiến trúc sư, nhà thiết kế, chuyên gia công nghệ thông tin, bác sĩ, nhà sinh thái học.
Khi mọi người cùng nhau góp sức, tôi tin rằng ngôi làng này sẽ sớm hồi sinh. Але все-таки всі з найкращих. І я собі уявляю, що якщо ця спільнота
Cũng giống như nhiều ngôi làng khác của Ukraine, làng Pomoriani đã chứng kiến làn sóng giới trẻ rời quê ra thành thị vào những năm 1990.
Đường xá đi lại khó khăn, điều kiện sinh hoạt hạn chế đã khiến ngôi làng Thanh Bình này không đủ sức giữ chân lớp trẻ.
Làng Pomoriani từng rất đông người, nhưng sau khi giới trẻ rời đi để tìm việc làm, nơi này trở nên hoang vắng.
Nhưng nhờ một dự án mới do Hanna Havryliv khởi xướng, những ngôi nhà cũ bắt đầu được sửa sang lại, vài cư dân mới đã đến đây định cư.
Chị Hanna Havrilip đã giữ lại lối thiết kế của căn nhà cũ, kể cả những bức tường làm bằng đất sét và rơm.
Đây là căn nhà tôi yêu thích nhất.
Chúng tôi đã sửa nó trong suốt mùa đông.
Tôi tự hào khi có thể bảo tồn những đặc điểm ban đầu của ngôi nhà đã hơn 100 tuổi này, chẳng hạn như bếp củi.
Đây là dạng bếp truyền thống mà chúng ta không thể tìm thấy trong hầu hết các căn nhà ngày nay.
Với chiếc bếp này, những người mẹ có thể nấu ăn cho cả gia đình.
Hơi ấm từ bếp sưởi ấm cả căn nhà, cho phép trẻ con nằm trên sàn nhà, cạnh bếp lửa và chơi đùa cùng nhau.
Với sự nỗ lực chung sức của nhiều người cùng với việc đầu tư tương xứng.
Đến nay, 14 căn nhà hàng trăm năm tuổi ở làng Pomoriani đã được cải tạo xong.
Chị Hanna Havrilip cho biết, việc mang đến diện mạo mới cho những căn nhà cũ không chỉ nhằm hồi sinh ngôi làng Pomoriani mà còn bảo tồn những di sản văn hóa của Lviv.
Những căn nhà này bản thân nó đã là một di tích lịch sử, có dấu vết của thời gian.
Những kiến trúc sư như chúng tôi khi sửa chữa lại chúng vẫn phải giữ lại được những nét nguyên bản, cổ kính.
Trong khi kết hợp với phong cách thiết kế hiện đại.
Vẻ đẹp yên bình và nhiều cây xanh ở Pomoriani là hai yếu tố khiến những người yêu thích thiên nhiên quyết định mua nhà từ dự án Heritage UA.
Khách hàng không chỉ là người địa phương mà còn đến từ những nơi xa như thủ đô Kiev hay thành phố Dnipro, thậm chí có người đang sống ở nước ngoài.
Ngôi làng Pomoriani giờ đây đang bắt đầu có sức sống mới.